Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức hội nghị tổng kết phong trào.
Cả nước chung sức xây dựng nông thôn mới tại Quảng Ninh.
Với sự tham gia của đại diện các cấp chính quyền từ trung ương đến địa phương.
Sau hơn 9 năm thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Đã đạt được những kết quả quan trọng, góp phần thay đổi diện mạo nông thôn.
Đời sống vật chất và tinh thần của người dân ngày càng được cải thiện.
Tính đến hết tháng 9 năm 2019, cả nước đã có 4.554 xã, 51,16% đạt chuẩn nông thôn mới.
Tăng 34,01% so với cuối năm 2019.
Có 91 trên 664 đơn vị cấp huyện thuộc 37 tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Chiếm khoảng 13,7 tổng số đơn vị cấp huyện của cả nước.
Được Thủ tướng Chính phủ công nhận hoàn thành nhiệm vụ đạt chuẩn nông thôn mới.
Về những đóng góp cho công cuộc xây dựng nông thôn mới trong 10 năm qua.